Của Đảng và Nhà nước. Trước đó vào ngày 30 tháng 11 năm 2018, Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã tuyên phạt Huỳnh Thục Vi, trú tại thị xã Buôn Hồ 2 năm 9 tháng tù giam về tội xúc phạm quốc kỳ. Do đang nuôi con nhỏ dưới 36 tháng tuổi nên Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ đã ra quyết định hoãn chấp hành án phạt tù đối với Huỳnh Thục Vi. Tuy nhiên, trong thời gian được hoãn chấp hành án, Huỳnh Thục Vi liên tục thực hiện các hành vi vi phạm pháp luật, gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự tại địa phương. Cơ quan thi hành án hình sự Công an thị xã Buôn Hồ đã đề nghị Tòa án Nhân dân thị xã Buôn Hồ ra quyết định hủy.
Cao Thị Mỹ Châu, ngụ tại huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh, làm nghề thu mua cá lóc của các hộ dân với quy mô hàng chục tỷ đồng.
Tuy nhiên thì sau khi thu mua và bán cá thì Châu không thanh toán tiền, chiếm đoạt hơn 19 tỷ đồng và hết khả năng chi trả.
Công an tỉnh Trà Vinh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam và khám xét nơi ở của Cao Thị Mỹ Châu vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Năm 2010, Cao Thị Mỹ Châu cùng với gia đình từ tỉnh Đồng Nai chuyển về huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh sinh sống và hành nghề mua bán cá lóc.
Châu là người trực tiếp thỏa thuận với các hộ dân và thuê mướn tài xế vận chuyển đem bán cho các vựa cá ngoài tỉnh.
Đến ngày 24 tháng 4 năm 2021, Châu đã nợ tiền mua cá của 27 hộ dân với tổng số tiền hơn 24 tỷ đồng.
Trong khoảng thời gian từ ngày 25 tháng 4 năm 2021 đến ngày 31 tháng 5, thì Châu đã mua cá của 23 người trên địa bàn với tổng số tiền hơn 32 tỷ đồng và hứa sẽ trả đủ tiền.
Từ ngày 25 tháng 4 đến ngày 14 tháng 6 năm 2021, các chủ vựa mua cá của Châu chuyển thanh toán hơn 35 tỷ đồng tiền cá.
Nhưng Châu đã không trả nợ tiền mua cá như đã hứa mà sử dụng vào mục đích khác.
Vào khoảng tháng 11 năm 2021, Trần Quốc Đạt vào các trang Facebook tìm và tải về hàng loạt các hình ảnh có nội dung cho vay trả góp.
Đồng thời đăng tải thông tin về việc bản thân có thể làm hồ sơ vay tiền ngân hàng với lãi suất thấp.
Thủ tục vay đơn giản trên các trang thông tin cá nhân.
Đổi lại, người vay phải nộp cho đối tượng hai loại phí là phí dịch vụ và phí giải ngân thông qua hình thức chuyển khoản.
Mức phí cụ thể sẽ tùy thuộc vào số tiền vay.
Và khi con mồi sập bẫy, đối tượng lập tức xóa tin nhắn và chặn mọi liên lạc.
Mất tích cùng với số tiền đã được chuyển khoản vào tài khoản cá nhân.
Và với thủ đoạn như vậy, Đạt đã lừa đảo chiếm đoạt của ít nhất là hai nạn nhân với số tiền là gần 32 triệu đồng.
Tất cả số tiền chiếm đoạt được, Đạt đã dùng để chơi game và tiêu xài cá nhân.
Bất ngờ kiểm tra cơ sở sản xuất thực phẩm chay HH thuộc ấp Hòa Thượng, xã Kiến An, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang.
Do ông Quách Văn Hiền làm chủ.
Đoàn liên tỉnh An Giang đã phát hiện bắt giữ.
Kg chả đòn chay nghi vấn đã sử dụng phụ gia chất cấm trong chế biến thực phẩm.
Làm việc với lực lượng chức năng, ông Hiền cho biết, do nhu cầu của thị trường.
Cơ sở của ông vừa mới hoạt động trở lại gần một tháng nay sau thời gian ngưng sản xuất.
Đồng thời thừa nhận có sử dụng hàn the trong việc chế biến chả đòn chay.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản vụ việc, tạm giữ số chả đòn chay có chứa hàn the này.
Thưa quý vị, Ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Covid 19 Hà Nội cũng cho biết là hiện nay thì thành phố đang ở cấp độ 2 trong phòng chống dịch.
Thành phố đã ghi nhận 14 trường hợp nhiễm, trong đó thì có một trường hợp tại cộng đồng.
Như vậy là biến chủng mới đã có tại Hà Nội và nguy cơ phát tán ra cộng đồng là hoàn toàn có thể.
Và do đó, lãnh đạo Sở Y tế nhấn mạnh cần tiếp tục theo dõi sát và áp dụng các biện pháp kiểm soát lây nhiễm chặt.
Đối với các chuỗi lây nhiễm biến chủng này.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh.
Mời quý vị, các đồng chí và các bạn tiếp tục đón xem các chương trình khác trên ANTV.